Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp Tây Bắc Đông Nam đi qua Bắc Bộ kết hợp với vùng xoáy thấp phát triển lên tới 5.000 m.
Nên các tỉnh Bắc Bộ đã có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to như là Sìn Hồ Lai Châu là 64 mm, Sapa Lào Cai là 46 mm, Bắc Mê Hà Giang là 37 mm, Thái Nguyên 57 mm, Nguyên Bình Cao Bằng là 108 mm.
Khu vực các tỉnh miền Bắc trong ngày chín tháng 7 vẫn có mưa nhiều, mưa rông xảy ra bất cứ thời gian nào trong ngày.
Khu vực vùng núi và trung du phía Bắc, trong đó có các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn và Tuyên Quang.
Sẽ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông. Thời gian mưa rông tập trung về chiều tối và đêm.
Dự báo mưa rông sẽ còn kéo dài trong một vài ngày tới, trong đó cao điểm sẽ là sáng và đêm.
Để giảm thiểu thiệt hại do mưa rông gây ra, các địa phương vùng núi cần chuẩn bị tốt.
Các phương án phòng chống, đề phòng mưa lớn gây ra lũ ống, lũ quét trên các suối khe nhỏ.
Trượt lở đất đá ở các sườn núi dốc và phòng ngừa lốc xoáy, gió giật mạnh, sét đánh trong cơn rông.